Ngày 7 tháng 5 tại Quảng Ninh, Ban chỉ đạo 389 quốc gia đã công bố và trao thư khen của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Trưởng ban chỉ đạo 389 quốc gia cho tập thể đội kiểm soát trên biển khu vực miền Bắc Hải đội 1.
Cục Điều tra chống buôn lậu của Tổng cục Hải quan vì thành tích phá chuyên án buôn lậu 3,2 triệu bao thuốc lá trị giá gần 32 tỷ đồng hồi giữa tháng 3 vừa qua.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đánh giá cao thành tích của hải đội, đồng thời yêu cầu các cơ quan chức năng sớm đề xuất hình thức khen thưởng các cá nhân tập thể của hải đội 1 vì thành tích trên.
Đây là vụ vận chuyển thuốc lá có quy mô lớn nhất từ trước đến nay mà lực lượng chức năng vừa bắt giữ được tăng vật, vừa bắt giữ được các đối tượng vi phạm.
Trước đó, rạng sáng ngày 19 tháng 3, trên vùng biển Vịnh Bắc Bộ, Hải đội 1 đã phát hiện tàu Trung Trinh, quốc tịch Palau, đang thả trôi và sang mạng trái phép thuốc lá điếu xuống các xuồng cao tốc.
Không có dấu hiệu để đưa vào nội địa tiêu thụ.
Qua kết quả kiểm tra ban đầu xác định các đối tượng trên tàu đã sang mạn hàng 2.000 kiện thuốc lá, tương đương với 1 triệu bao.
Vụ việc đang được các cơ quan chức năng hoàn thiện hồ sơ để sớm khởi tố theo đúng quy định của pháp luật.